Tháng 12 năm 1972 đã trở thành mốc thời gian không thể nào quên đối với những ai từng trải qua giai đoạn lịch sử.
Hà Nội 12 ngày đêm, chiến thắng Điện Biên Phủ trên không của quân và dân Hà Nội, Hải Phòng, Thái Nguyên và các địa phương lân cận.
Với ý chí, niềm tin sắt đá, trí tuệ, bản lĩnh, sáng tạo, quân và dân cả nước đã đoàn kết đồng lòng chiến đấu dũng cảm.
Đánh bại cuộc tập kích chiến lược bằng không quân của đế quốc Mỹ trên bầu trời Hà Nội.
Dù chiến tranh đã lùi xa gần 50 năm, nhưng không khí hào hùng của 12 ngày đêm Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không.
Vẫn còn in đậm trong ký ức của những người trải qua cuộc chiến ngày ấy.
Hà Nội Điện Biên Phủ trên không là cuộc chiến đấu ác liệt diễn ra từ ngày 18 tháng 12 đến ngày 30 tháng 12 năm 1945.
Tại chiến dịch này, Hoa Kỳ đã đưa máy bay ném bom chiến lược là pháo đài bay B-52 làm nòng cốt.
Để ném bom rải thảm hủy.
Diệt xuống Hà Nội, Hải Phòng, Thái Nguyên, Lạng Sơn và các mục tiêu khác.
Đây là những cuộc ném bom dữ dội nhất trong chiến tranh Việt Nam.
Và là một trong những cuộc tập kích có cường độ cao nhất trong lịch sử các cuộc chiến tranh.
Ngay từ đầu chiến dịch đánh B-52, Trung tướng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Tuân.
Đã lập chiến công xuất sắc khi lần đầu tiên xuất kích bắn rơi pháo đài bay B.
vào hà nội là dứt khoát bằng cách nào chúng ta phải cái duy trinh cũng phải là

Phải làm để làm sao ngăn chặn được, không để cho B-52 nó vào nó đánh vào Hà Nội. Đấy là mệnh lệnh.
Đây là những bức ảnh được nhà báo Minh Lộc, nguyên phóng viên của Thông tấn xã Việt Nam.
Ghi lại khí thế chiến đấu của quân và dân miền Bắc vào những ngày cuối tháng 12 năm 1945.
Khi đế quốc Mỹ đưa B-52 đánh phá Hà Nội.
Phố Khâm Thiên, ga Hàng Cỏ và nhiều nhà máy xí nghiệp bị san phẳng.
mặc dù vậy quân và dân miền bắc đã đánh phá hà nội
Quân và dân miền Bắc đã cùng nhau đoàn kết chiến đấu anh dũng, đáp trả.
và bắn rơi nhiều máy bay của Mỹ ngay từ những loạt đạn đầu tiên.
Mặc dù đã ngoài 80 tuổi, nhưng trở lại Hà Nội vào những ngày cuối tháng 12 này.
Nhà báo Minh Lộc vẫn còn nhớ như in những khoảnh khắc 47 năm về trước.
Đêm ngày 24 á, thì trên bầu trời nghe tiếng nổ rất là ghê.
Nhưng ngó lên trời thì thấy một đám lửa rất là to rơi từ trên cao rơi xuống.
Cách cái trận địa của tôi khoảng chừng 1 cây số thôi.
Thì rơi xuống thì bùng ra hết tất cả.
Sau đó thì tụi tôi mới đi.
Hà Nội Điện Biên Phủ trên không đã lùi xa.
Nhưng dư âm và khí thế hào hùng vẫn còn đọng lại qua câu chuyện của những chứng nhân lịch sử.
Và sự tiếp nối của thế hệ trẻ hôm nay.
Những câu chuyện ấy không chỉ để tôn vinh những chiến công, sự hy sinh dũng cảm của quân và dân ta.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Mà quan trọng hơn là khơi dậy lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc.
trong chiến dịch mười hai ngày đêm tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Thì quân chủng đã bắn rơi 53 máy bay các loại.
Trong đó có 32 chiếc B-52.
Và bộ đội tên lửa của chúng tôi chính là lực lượng nòng cốt bắn rơi 29 chiếc.
Và đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong 12 ngày đêm tháng 12 năm 19.
Trên đống đổ nát hoang tàn ngày nào.
Hà Nội đang vươn lên mạnh mẽ.
Trái tim của cả nước giờ đã trở thành điểm đến hòa bình.
bốn mươi bảy năm sau
Những góc máy.
Đã khắc họa đau thương của thủ đô ta gần 50 năm về trước.
Lại có dịp ghi lại những khoảnh khắc Hà Nội chuyển mình.